Với mục tiêu đưa các sản phẩm sáng tạo của nghệ sĩ về đúng với giá trị thực.
Sự hình thành của các nhà đấu giá tại Việt Nam trong thời gian gần đây là một tín hiệu lạc quan.
Tuy nhiên, làm thế nào để nâng tầm hơn nữa giá trị của các tác phẩm nghệ thuật?
Qua đó tạo nên bước tiến mới cho mỹ thuật của Việt Nam là một điều không hề dễ dàng.
Là một trong những nhà đấu giá tiên phong trong hoạt động giao dịch và đấu giá các tác phẩm mỹ thuật.
Có giá trị lịch sử, văn hóa nghệ thuật và đầu tư.
Mới đây, PI Auction House chính thức trở thành nhà đấu giá Việt Nam đầu tiên đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Đã góp phần nâng cao hơn nữa giá trị của các tác phẩm nghệ sĩ Việt tới công chúng trong khu vực và trên thế giới.
Trước đây, khi mà chúng ta giới thiệu nghệ thuật Việt Nam ra trường quốc tế.
Chúng ta phải dựa vào curator, dựa vào những cái giám định và cái giá trị thương mại.
Do những người bạn.
Nhà đấu giá nghệ thuật quốc tế thẩm định và đưa ra.
Thì cái điều đó khiến cho thị trường sưu tập mỹ thuật quốc tế về nghệ thuật Việt ấy.
Nó có một cái góc nhìn chưa hoàn toàn đầy đủ.
Phiên nghệ thuật Việt Nam với hơn 150 tác phẩm nghệ thuật của những họa sĩ có tên tuổi như Nam Sơn, Nguyễn Gia Trí.
Sẽ được đấu giá trực tiếp trên sàn của PI Auction House tại Hà Nội.
Và nền tảng Throughout Digital tại Paris.
Đây là lần đầu tiên những tác phẩm hội họa trong nước được giới thiệu.
Bởi nhà đấu giá Việt Nam có thể chủ động tiếp cận được người yêu nghệ thuật và những nhà sưu tập lớn trên thế giới.
Là dùng nền tảng chung nên chúng ta có thể giới thiệu các tác phẩm này đến nhiều hơn công chúng yêu nghệ thuật.
Thì việc giới thiệu nhiều hơn này cũng rất là tốt khi mà truyền tải được hình ảnh con người, văn hóa đất nước Việt Nam.
Đến bạn bè quốc tế.
Về mặt giá trị thì các nhà sưu tập thế giới có thể tiếp cận dễ dàng hơn với các tác phẩm Việt Nam ở trong nước.
Về mặt ghi nhận tính lịch sử của giao dịch thì các hiện vật đấu giá thành công tại phiên đấu giá này.
Sẽ được lưu trữ trên các hệ thống nền tảng giá trị đấu giá quốc tế.
Việt Nam là quốc gia có trường mỹ thuật đầu tiên ở châu Á.
Cho đến nay, đời sống mỹ thuật Việt Nam vẫn tiếp tục phát triển nhộn nhịp hơn trong cả khu vực.
Việc các nhà đấu giá đạt chuẩn quốc tế sẽ hướng đến tạo dựng một thị trường chuyên nghiệp đối với tác phẩm nghệ thuật.
Đưa mỹ thuật Việt Nam vươn tầm thế giới.